Thưa quý vị, Công an thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương cho biết.
Đơn vị đã điều tra làm rõ và bắt giữ các đối tượng là nghi can trong vụ án chết người.
Xảy ra ngày 5 tháng 5 vừa qua.
Tại cơ sở trọ có địa chỉ 21/13 khu phố Bình Phước A, phường Bình Chuẩn, thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Do không đồng ý con gái mình sống chung như vợ chồng với anh Trần Hương Hiếu Lĩnh.
Trạm trú tại cơ sở trọ có địa chỉ là 21/13 khu phố Bình Phước A, phường Bình Chuẩn, thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Nên Trịnh Thị Huy đã nhờ Lữ Thanh Phong và Đặng Văn Nhanh liên hệ với nhóm đối tượng gồm.
Thạch Hoàng Việt, Huỳnh Ngọc Nhân, Phạm Cường và Huỳnh Quốc Việt để thuê đánh dằn mặt anh Lĩnh với giá là 5 triệu đồng.
Sau khi thỏa thuận, Trịnh Thị Huy đã dẫn nhóm của Thạch Hoàng Việt đến nơi anh Lĩnh thuê trọ rồi ra về.
Lúc này anh Lĩnh đang cùng một người bạn nghỉ ngơi trong phòng trọ.
Huỳnh Ngọc Nhận, Phạm Cường và Huỳnh Quốc Việt đứng ngoài ngăn cản, không cho mọi người can ngăn.
Còn Thạch Hoàng Việt xông vào phòng trọ dùng tay chân đánh anh Lĩnh gây thương tích, rồi cả nhóm bỏ ra về.
Anh Lĩnh được mọi người đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong sau đó.
Hiện cơ quan điều tra công an thị xã Thuận An đã ra quyết định tạm giữ Trịnh Thị Huy, Lữ Thanh Phong, Thạch Hoàng Việt, Huỳnh Ngọc Nhân, Phạm Cường để tiếp tục điều tra làm rõ.
Còn Huỳnh Quốc Việt và Đặng Văn Nhanh được tại ngoại để tiếp tục điều tra theo quy định của pháp luật.
Đâm chết người anh ruột của mình do mâu thuẫn cá nhân.
Bị cáo Huỳnh Công Hồng, chú xã Mỹ Lâm, huyện Hòn Đất, tỉnh Kiên Giang đã phải nhận mức án 14 năm tù giam.
Phiên xét xử diễn ra vào ngày hôm qua tại Kiên Giang.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát, vào trưa ngày 13 tháng 11 năm 2018.
Sau khi uống rượu về đến khu vực chùa Ngọc Lâm ở ấp Tân Điền, xã Mỹ Lâm thì gặp anh ruột là Huỳnh Công Khanh.
Sau một lúc nói chuyện với nhau thì giữa hai anh em đã xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau.
Một nhà sư trụ trì đã ra căn ngăn.
Do có hơi men trong người, tức giận, Hồng về nhà lấy một cây dao Thái Lan rồi tiếp tục đến chùa tìm anh Khanh.
Tại đây hai anh em lại gây gổ đánh nhau.
Trong lúc ẩu đả, Hồng đã lấy dao đâm một nhát vào bụng.
Làm anh Khanh chết tại chỗ.
Tại phiên xét xử, Hồng đã cúi đầu khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Và phải nhận bản án 14 năm tù giam.
Tiếp tục gây án với thủ đoạn cũ.
Điều khiển xe máy trên đường.
Quan sát thấy ai sơ hở thì ra tay trộm cắp và cướp giật tài sản.
Đối tượng Mai Thanh Tùng, chú tỉnh Bình Dương.
Đã bị công an huyện Bến Lức, tỉnh Long An khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Khoảng 12 giờ ngày tám tháng 5.
Đối tượng Tùng đến tiệm tạp hóa của chị Hồ Thị Tuyết.
Ở xã Phước Lợi, huyện Bến Lức.
Quan sát thấy chị Tuyết có đeo một sợi dây chuyền vàng.
Tùng liền đến giả vờ mua thuốc hút và nước uống.
Trong lúc chị Tuyết đưa chai nước uống.
Thì Tùng giật dợi dây chuyền vàng đang đeo trên cổ.
Rồi dùng chân đạp chị Tuyết té ngã rồi nhanh chóng tẩu thoát.
Sau đó đối tượng Tùng đến tiệm vàng ở phường Tân Tạo, quận Bình Tân, tp Hcm.
Bán được 10 triệu 800 nghìn đồng.
Đến khoảng 16 giờ cùng ngày.
Tùng tiếp tục điều khiển xe mô tô đến địa bàn huyện Bến Lức, tỉnh Long An.
Tìm tài sản để cướp giật.
Thì lực lượng công an phát hiện mời làm việc.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, Tùng đã khai nhận hành vi phạm tội.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang.
Đã quyết định khởi tố bị can.
Quyết định tạm hoãn xuất cảnh và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Nguyễn Văn Hậu, chú huyện Châu Thành A.
Do có hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra, Nguyễn Văn Hậu quen với một người đàn ông.
Chú tỉnh Sóc Trăng qua mạng xã hội Zalo.
Khi nhắn tin với Hậu, ông này thể hiện mong muốn quan hệ đồng tính với Hậu.
Và hứa sẽ cho tiền tiêu xài nếu đồng ý.
Đến khoảng tháng 11 năm ngoái, Hậu và người này dắt nhau.
Vào một nhà trọ ở quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ quan hệ đồng tính.
Nhưng sau khi thỏa mãn thì người này thất hứa.
Nên hai người xảy ra cãi vã.
Khoảng một tháng sau, Hậu hẹn người đàn ông đến một nhà trọ.
Cũng ở thành phố Cần Thơ để quan hệ.
Nhưng khi vào phòng thì Hậu đã dùng điện thoại quay lại cảnh Hậu cãi vã với ông này.
Rồi sau đó dọa sẽ đưa đoạn clip và nội dung những tin nhắn trước đây lên mạng xã hội.
Buộc người này phải chuyển tiền vào tài khoản ngân hàng cho Hậu.
Tiếp đó đến ngày 23 tháng 4 năm 2019.
Hậu tiếp tục liên lạc uy hiếp yêu cầu nạn nhân phải đưa thêm tiền.
Khi Hậu đến điểm hẹn gần một trường đại học thuộc xã Tân Phú Thạnh, huyện Châu Thành A.
Để nhận tiền thì bị bắt quả tang.
Tiến hành kiểm tra hành chính tại quán karaoke Mỹ Quỳnh.
Tại khu phố 3, phường 3, thành phố Tây Ninh.
Do bà Trần Thị Thu Nguyệt Thanh, chú phường 4 thành phố Tây Ninh làm chủ vào rạng sáng nay.
Cơ quan công an phát hiện hàng chục hành khách dương tính với ma túy.
Tại thời điểm kiểm tra, quán có 4 phòng đang hoạt động cho thuê với 60 khách.
Tiến hành xét nghiệm nhanh, phát hiện 36 trường hợp dương tính với ma túy.
Tại hiện trường, công an thu giữ nhiều viên ma túy rơi vãi.
Trên nền phòng hát, một bộ dụng cụ sử dụng ma túy.
Hai xe mô tô, một xe ô tô và một số đồ vật khác có liên quan.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Tây Ninh.
Tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính đối với cơ sở karaoke Mỹ Quỳnh.
Về lỗi hoạt động quá giờ được phép.
Và thiếu trách nhiệm để người khác lợi dụng sử dụng chất ma túy.
Trong cơ sở do mình quản lý.
Đồng thời xử lý các trường hợp dương tính với ma túy theo quy định.
Không có công việc ổn định.
Một nhóm đối tượng cùng chú quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Đã không ngần ngại đến đòi tiền bảo kê hàng tháng.
Tại một quán ăn do người nước ngoài quản lý.
Trên địa bàn quận trong suốt một thời gian dài.
Sự việc có thể sẽ chẳng bị phát hiện.
Nếu như nhóm thanh niên trên không chỉ đến đòi tiền.
Mà còn dở thói côn đồ đánh một nhân viên của quán.
Được tin báo của quần chúng nhân dân.
Công an quận Sơn Trà đã tiến hành bắt quả tang nhóm đối tượng kể trên.
Khi đang có hành vi nhận tiền bảo kê tại quán.
Cho đến bây giờ.
Chị Ông Thị Hoàng My trú tại quận Hải Châu.
Cùng nhiều nhân viên của quán.
Còn nhớ như in.
Khi kể lại tất cả những lần.
Một nhóm thanh niên thường xuyên đến quán.
Để vòi tiền bảo kê với ông chủ người Hàn Quốc.
Số tiền cứ mỗi tháng tăng lên.
Trong sự bức xúc của nhiều người.
Nhưng vì muốn yên ổn làm ăn.
Nên tất cả yêu cầu của nhóm đối tượng kia.
Vẫn được chấp nhận.
Ông chủ quản lý lớn ở đây.
Thì ổng là người.
Nước ngoài, người Hàn Quốc.
Cho nên cũng sợ rắc rối.
Giữa cái đối tượng kia là ổng nghĩ chắc là.
Người địa phương ở đây.
Ổng sợ để làm ăn kinh doanh.
Sợ bị phá rối.
Nhưng ông cứ đưa hàng tháng.
Mỗi lần nó đến thì ông cứ đưa.
Đòi bao nhiêu thì ông lại đưa bấy nhiêu.
Và trung bình hàng tháng thì là 2 triệu.
Nhưng chỉ riêng có đỉnh điểm.
Tháng 3 vừa rồi thì tới lấy tới 4 triệu.
Thì nhân viên trong quán.
Ai cũng bức xúc.
Bên quán quyết định báo với công an khi.
Ngay cái đêm mà.
Nhân viên của quán bị đánh.
Bị nhóm đối tượng kia đánh.
Ngay khi nhận được tin báo.
Đội hình sự công an quận Sơn Trà.
Và công an phường Mân Thái.
Đã khẩn trương có mặt tại địa chỉ nói trên.
Và bắt quả tang nhóm đối tượng.
Gồm Nguyễn Văn Quảng, Trần Văn Trường, Lê Văn Hậu.
Cùng 20 tuổi, đều trú tại quận Sơn Trà.
Đáng nói hơn.
Hành vi đòi tiền bảo kê của các đối tượng kể trên.
Kéo dài từ khi quán được khai trương đầu năm 2018 đến nay. Công an quận và Viện Kiểm sát đều thống nhất cao trong việc là tập.
Đấu tranh trấn áp loại đối tượng này. Qua đây thì cũng mong mọi người là hãy vững vàng, nâng cao cái tinh thần cảnh giác và tin tưởng rằng là chính quyền.
Đặc biệt là lực lượng công an, chúng tôi luôn đồng hành để bảo vệ cái lợi ích hợp pháp trong quá trình hoạt động của các doanh nghiệp. Mong mọi người là trên cơ sở cái văn bản chúng tôi gửi đi, đề nghị các doanh nghiệp.
Các cơ quan.
Khi phát hiện cái hành vi này.
Thì hoặc là đã bị các đối tượng này cưỡng đoạt rồi.
Thì nên báo cáo về công an quận.
Để chúng tôi tập trung lập hồ sơ để xử lý cho nó.
Thật đầy đủ, thật nghiêm.
Hiện nay, trên địa bàn quận Sơn Trà.
Thành phố Đà Nẵng.
Số lượng công nhân người nước ngoài.
Sinh sống, kinh doanh là rất lớn.
Lợi dụng tâm lý e ngại, sợ va chạm.
Một số đối tượng đã tiến hành.
Vòi tiền bảo kê.
Tạo nên sự bức xúc trong cộng đồng.
Mạnh dạn lên tiếng với chính quyền.
Và cơ quan công an.
Là cách làm hiệu quả để các doanh nghiệp.
Cá nhân người nước ngoài.
Tự bảo vệ quyền lợi hợp pháp của chính mình.
tiếp theo chương trình
Mời quý vị đến với trường quay phía Nam.
Cùng cập nhật các tin tức trong nhịp sống 24 trên 7.
Thanh Trúc xin chào trường quay Hà Nội.
Thưa quý vị và các bạn.
Trưa nay ngày 11 tháng 5.
Một kho xưởng chứa giường.
Trạm y tế rộng gần 1.000 m2.
nằm trên địa bàn phường mười bốn quận mười
Thành phố Hồ Chí Minh.
Bất ngờ xảy ra hỏa hoạn.
Thiêu rụi nhiều tài sản bên trong.
Khoảng 11 giờ.
Một kho xưởng chứa nệm y tế.
Nằm trên địa bàn phường 14 quận 10.
Bất ngờ xảy ra hỏa hoạn.
Lực lượng chữa cháy tại chỗ.
Đã nhanh chóng dùng bình chữa cháy mini dập lửa.
Tuy nhiên do trong nhà xưởng.
Chứa nhiều vật liệu dễ cháy.
Nên ngọn lửa bùng lên dữ dội.
Bao trùm toàn bộ nhà xưởng.
Nhiều ô tô đậu gần đó.
Cũng được di chuyển ra khỏi khu vực.
Để tránh cháy lan.
Nhận tin báo.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Công an quận 10.
Đã điều 5 xe chữa cháy.
Cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ.
Đến hiện trường dập tắt đám cháy.
Được biết khu vực xảy ra hỏa hoạn.
Rộng khoảng 1.000 m hai.
Bên trong chứa giường nệm y tế.
Hàng hóa khác.
Hiện nguyên nhân và thiệt hại.
Từ vụ cháy đang được tiếp tục làm rõ.
Tổng vốn đăng ký và bổ sung.
Của doanh nghiệp trong nước.
Là hơn 270.000 tỷ đồng.
Bằng 96,1% so với cùng kỳ.
Con số này gồm hơn 13 doanh nghiệp.
Được cấp mới.
Với hơn 211 tỷ đồng.
Trong đó lượng vốn đăng ký.
Cho bất động sản chiếm tỷ lệ cao nhất.
Khoảng
trong đó lượng vốn đăng ký
Tiếp theo là bán buôn và bán lẻ.
Sửa chữa ô tô, xe máy và xe có động cơ khác.
Chiếm khoảng mười bảy.
Các ngành sản xuất khác như chế biến, chế tạo.
Không được nhắc đến trong cơ cấu vốn.
Cũng trong 4 tháng đầu năm 2019.
Thành phố Hồ Chí Minh cấp chứng nhận đầu tư.
Cho 363 dự án.
Với tổng vốn đầu tư đạt hơn 351 triệu đô la Mỹ.
Và bất động sản chiếm lượng vốn đầu tư nhiều nhất.
Trong khi chế biến chế tạo.
Chỉ bằng 1 phần 10, chiếm 6,7.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm cho rằng.
Việc ít vốn đầu tư cho sản xuất chế biến chế tạo.
Mà tập trung vào bất động sản.
Đặt ra vấn đề cần suy nghĩ.
Về chất lượng tăng trưởng và mục tiêu tăng trưởng bền vững.
Của thành phố.
khi thí tuyển sinh vào lớp mười
năm học hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi
Của thành phố Hồ Chí Minh.
Được đánh giá căng thẳng hơn mọi năm.
Nhưng tỷ lệ chọi vào các trường top đầu lại giảm.
Và có đến 10.000 học sinh chủ động.
Không đăng ký thi vào trường công lập.
Vì sao lại có tình trạng này?
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Theo Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Hồ Chí Minh.
Năm nay thành phố chỉ có 66.000 chỉ tiêu.
Vào lớp 10 trường công lập.
Trong khi đó có gần 100.000 thí sinh tốt nghiệp lớp 9.
Nghĩa là có gần 35 học sinh.
Tương đương khoảng 30% số lượng học sinh.
Sẽ bị loại trong kỳ thi tới đây.
Tuy nhiên, trong tổng số thí sinh tốt nghiệp trung học cơ sở.
Đã có 10.000 thí sinh chủ động.
Không đăng ký thi tuyển vào lớp 10 công lập năm nay.
Số lượng các em học sinh mà dự thi tuyển sinh vào lớp 10.
Không phải 100% các em tốt nghiệp trung học cơ sở.
Mà sẽ có một số em.
Tự phân luồng trước.
Có thể là đi học các trường trung cấp nghề.
Đi học các trường ngoài công lập.
Theo hệ thống.
Các em đã học trước ở trung học cơ sở.
Và lại có em định hướng đi du học ở nước ngoài.
Thay vì lựa chọn để vào lớp.
Cạnh tranh quá gay gắt.
Thì các bạn lại chọn ra học nghề.
Để đảm bảo an toàn.
Để cho những bạn học tập.
Không quá xuất sắc.
Theo quy hoạch.
thành phố hồ chí minh từ nay đến năm hai nghìn hai mươi
Thành phố sẽ phấn đấu 30.
Số học sinh tốt nghiệp trung học cơ sở.
Hoặc trung học phổ thông.
Sẽ học nghề tại các trường trung cấp chuyên nghiệp.
Hoặc trung cấp nghề.
Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố.
Cũng yêu cầu các trường trung học cơ sở.
Làm tốt công tác tuyên truyền.
Định hướng cho học sinh.
Hướng đến mục tiêu giảm dần số học sinh tốt nghiệp trung học cơ sở.
Vào lớp 10 công lập.
Để thực hiện phân luồng học sinh sau trung học cơ sở của thành phố.
Đối với những các em.
Mà không có đủ sức học.
Để mà tiếp tục theo học cái lớp 10.
Cũng như là không có điều kiện học tiếp nữa.
Thì nhà trường chúng tôi cùng với giáo viên chủ nhiệm.
Cũng sẽ tiếp tục tư vấn cho phụ huynh.
Để mà phân luồng.
Học sinh sau trung học cơ sở.
Ở đây là phải làm sao?
Cho các em học vừa sức.
Thì các em mới thấy vui và các em học tiếp tục lên đại học được.
Thì cái môi trường, tôi nghĩ là môi trường giáo dục nào cũng tốt cả.
Ăn thua là cái việc học của các em.
Sau này và cái quan trọng nhất đó là.
Hình thành nhân cách của các em sau này.
Sau lần đổi nguyện vọng cuối cùng.
Vào ngày 8 tháng 5 vừa qua.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm.
Chỉ công bố thí sinh dự kỳ thi tuyển sinh.
Vào lớp 10 của toàn thành phố.
Chứ không công bố chi tiết số liệu thí sinh đăng ký vào từng trường.
Kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 năm nay.
Sẽ diễn ra vào ngày 2 và ngày 3 tháng 6.
Với ba môn văn, toán và ngoại ngữ.
Riêng học sinh đăng ký thi vào trường chuyên, lớp chuyên.
Sẽ thi thêm môn chuyên vào chiều ngày 3 tháng 6.
Thời gian làm bài môn ngữ văn và môn toán là 120 phút.
Môn ngoại ngữ là 60 phút.
Và môn chuyên là 150 phút.
Kết quả của kỳ thi sẽ được công bố vào ngày 13 tháng 6 và ngày 14 tháng 6.
Bao gồm kết quả điểm số và điểm chuẩn tuyển sinh trung học phổ thông chuyên.
Tích hợp và diện tuyển thẳng.
Thưa quý vị, trong công tác giáo dục cải tạo phạm nhân tại các trại giam.
Không chỉ chú trọng trong việc áp dụng các biện pháp quản lý.
Giáo dục mà bên cạnh đó còn có những hoạt động thiết thực.
Giúp cho phạm nhân được quan tâm gần gũi với gia đình.
Để cho phạm nhân được động viên tinh thần.
Phấn đấu cải tạo tốt để tái hòa nhập với cộng đồng.
Sáng ngày 11 tháng 5, tại trại giam Xuân Lộc.
Các gia đình và phạm nhân đại diện cho 3.500 phạm nhân.
Đã có mặt từ sớm để tham dự hội nghị gia đình phạm nhân năm hai nghìn hai mươi.
Gia đình phạm nhân được đến tận nơi để xem nơi ăn ở sinh hoạt.
Nơi điều trị bệnh cho phạm nhân tại trại giam.
Và được gặp lại người thân.
Sau thời gian dài xa cách, cả phạm nhân và gia đình.
Đều bồi hồi xúc động, xen lẫn mừng vui.
Đối với những phạm nhân thì đây có lẽ là ngày họ mong chờ nhất.
Vì gặp được người thân của mình, chia sẻ niềm vui hạnh phúc.
Sau thời gian miệt mài cố gắng học tập cải tạo ở trại giam.
Hôm nay thì được gặp mặt gia đình thì tôi rất vui mừng.
Và bên cạnh đó thì tôi cũng hứa với gia đình là.
Luôn chấp hành tốt nội quy quy chế trại giam.
Và theo hướng dẫn học.
và theo hướng dẫn học nghề
Chỉ dẫn của các cán bộ và ban giám thị ở đây.
Sẽ chấp hành tốt để sau này trở về hòa nhập với gia đình.
Cái xã hội, là một công dân tốt.
Khi tôi ra ngoài đời, tôi hòa nhập với cuộc sống.
Và tôi quay trở về đây.
Và ngày này là ngày rất có ý nghĩa.
Và động viên tinh thần cho tất cả các phạm nhân, gia đình.
Cùng người thân bảo bọc.
Để mà cho các phạm nhân sau này ra ngoài đời.
Cải tạo tốt.
Hôm nay là cũng là trên một năm rồi.
Không được ngồi gần ăn cơm bữa cơm gia đình với con.
Thì cái điều này là ban giám thị ở trại giam Xuân Lộc này.
Đã có tấm lòng nhân đạo.
Mà để giáo dục con người trở về.
Trở về tốt.
Là có ích cho xã hội.
Là tôi rất quý và rất khâm phục.
Phối hợp gia đình để tìm hiểu về hoàn cảnh.
Nắm bắt được tâm tư nguyện vọng của từng phạm nhân.
Để có biện pháp hiệu quả nhất.
Giúp họ an tâm chấp hành án.
Học tập lao động tiến bộ.
Có nền tảng đạo đức, pháp luật.
Sẵn sàng hòa nhập cộng đồng khi mãn hạn tù.
Bên cạnh đó, tạo điều kiện cho phạm nhân.
Tham gia các hoạt động phong trào thể thao.
Thi tìm hiểu truyền thống các ngày lễ lớn.
Thi viết truyện ngắn.
Với những hoạt động thiết thực đó.
Phạm nhân có nhiều tiến bộ rõ rệt.
Tại trại giam Xuân Lộc.
Phạm nhân xếp loại kém giảm theo từng năm.
Riêng trong năm 2018 và đầu năm 2019.
Có 65 trường hợp phạm nhân được tha tù trước thời hạn.
Giảm án cho hơn 4.700 lượt phạm nhân.
Gần 4.300 phạm nhân được khen thưởng.
Có thành tích học tập cải tạo tốt.
Và có cái gia đình có những cái lời giáo dục cho phạm nhân để chấp hành tốt. Phạm nhân và cũng thông qua những cái đợt hội nghị phạm nhân thì chúng tôi tuyên truyền giáo dục cho phạm nhân, cho nên cái tỷ lệ phạm nhân yếu kém hàng năm giảm rõ rệt. Với những hoạt động ý nghĩa cho phạm nhân.
Tại trại giam Xuân Lộc.
Đã thể hiện tính nhân văn và sự quan tâm.
Của các ban ngành đoàn thể, ban giám thị, cán bộ trại.
Để các phạm nhân vượt qua những khó khăn.
Học tập cải tạo tốt.
Làm lại cuộc đời.
Trở thành người có ích cho xã hội.

còn bây giờ thanh trúc xin mời quý vị

để tiếp tục theo dõi bản tin an ninh hai mươi bốn h
trong phần tiếp theo của chương trình
Cốt trong công tác đảm bảo an ninh trật tự ở cơ sở, thường xuyên nắm tình hình để kịp thời tham mưu cho cấp ủy, chính quyền địa phương giải quyết tốt nhất những khó khăn của lực lượng công an xã chính quy trong khả năng của tỉnh, đồng thời tiếp tục quan tâm, hỗ trợ, tạo mọi điều kiện về cơ sở vật chất, trang thiết bị phục vụ sinh hoạt và làm việc của lực.